Sau khi nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về dự án luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Các đại biểu đã thảo luận tại hội trường về dự án luật chăn nuôi.
Thảo luận chiều nay tại hội trường về dự án luật chăn nuôi.
Các đại biểu nhất trí với sự cần thiết ban hành luật chăn nuôi trong thực tiễn.
Theo đại biểu Nguyễn Thị Kim Bé, điều 12 của dự án luật quy định các hành vi bị cấm.
Trong nhập khẩu các sản phẩm chăn nuôi là chưa đầy đủ.
Nội dung của điều này có 3 khoản cấm trong nhập khẩu đó là.
Khoản 7 nhập khẩu các sản phẩm chăn nuôi có sử dụng chất cấm trong chăn nuôi.
Khoản 8 nhập khẩu kinh doanh chế biến thịt nội tạng của vật nuôi chết do bệnh hoặc chết không rõ nguyên nhân.
Khoảng 9, nhập khẩu chăn nuôi phóng thích sử dụng trái phép vật nuôi biến đổi gen.
Sản phẩm chăn nuôi từ vật nuôi biến đổi gen.
Tôi nhận thấy một số quy định về cấm nhập khẩu đối với chăn nuôi như trên là chưa đầy đủ.
Vì trong thời gian qua, Việt Nam nhập khẩu một số vật nuôi có tác hại đến môi trường sống.
Môi trường sản xuất như là nhập khẩu con ốc bươu vàng.
Hậu quả là nhiều nơi ốc bươu vàng phá hoại mùa màng các cái cánh đồng sản xuất lúa.
Tôi đề nghị thêm một cái khoản cấm nữa để có cơ sở pháp lý quản lý chặt chẽ hơn đối tượng những cái vật nuôi nguy hại này.
Đó là cấm nhập khẩu vật nuôi có tác hại đến môi trường sản xuất, môi trường sống.
Liên quan đến chính sách của nhà nước trong chăn nuôi.
Đại biểu Trần Thị Hoa Ri cho rằng, tại điều 4 của dự thảo luật lại thiếu nhóm phát triển cho hộ nông dân sản xuất nhỏ lẻ và nhóm nông dân khởi nghiệp.
Trong khi đó, hiện nay chăn nuôi phần lớn quy mô nhỏ lẻ và theo hộ gia đình.
Nhất là tình trạng được mùa mất giá, ế ẩm sản phẩm, thị trường tiêu thụ không ổn định, làm cho người dân điêu đứng.
Nên có đảm bảo ngân sách cho cái công tác quy hoạch và xây dựng thương hiệu sản phẩm chăn nuôi của vùng và của tỉnh.
Trên cơ sở đó định hướng và quản lý chặt chẽ các cơ quan chức năng cho người dân chăn nuôi và giảm thiểu cái tình trạng tự phát trong sản xuất của người dân.
Và có cái sự gắn kết từ khâu sản xuất đến tiêu thụ theo chuỗi giá trị để sản phẩm chăn nuôi có giá trị.
Có cái cơ chế chính sách để phát triển cho nhóm nông dân khởi nghiệp, tự nguyện hợp tác liên kết sản xuất và hình thành các hợp tác xã.
Để hỗ trợ nhau về kỹ thuật phục vụ trong sản xuất, ứng dụng những tiến bộ khoa học.
Cũng như là việc tiếp cận thông tin, chính sách tín dụng và tiêu thụ sản phẩm chăn nuôi đủ sức cạnh tranh trên thị trường.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng đề nghị dự thảo luật cần quy định cụ thể về sản phẩm xử lý chất thải trong chăn nuôi mà các doanh nghiệp trong và ngoài nước đang sản xuất.
Bổ sung quy hoạch phát triển chăn nuôi theo từng vùng, có cơ cấu phân bổ hợp lý nguồn lực từ ngân sách nhà nước phù hợp với đối tượng thụ hưởng trong tổng đầu tư vốn hiện nay.